Giờ nhất định. Rồi từ đó xác định là với cái mức xử phạt đấy nó sẽ áp dụng theo cái quy định nào, cái khung nào.
Và chúng ta thông báo về cái việc vi phạm đó để cho cái người vi phạm sẽ xác định là mình có cái hành vi vi phạm.
Việc xuất phiếu phạt tự động đã được áp dụng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Và đặc biệt là với việc dần hoàn thiện cơ sở dữ liệu về phương tiện.
Việc áp dụng đề xuất này vào thực tiễn sẽ giảm được rất nhiều thời gian và chi phí cho người dân.
Chấp hành quyết định xử phạt.
Bên cạnh đó, các chuyên gia giao thông cũng đề xuất.
Trước mắt cần phân quyền cho lực lượng chức năng địa phương giải quyết những vi phạm về giao thông.
Tránh việc người dân phải di chuyển đi rất xa đến địa điểm vi phạm mới có thể chấp hành được quyết định xử phạt.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm trên địa bàn khóm 2 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Do ông Trang Hoàng Anh làm chủ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện và lập biên bản vi phạm hành chính.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng tử và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ hơn 3,7 tấn thực phẩm không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ gồm đậu nành, đậu xanh, vôi ngâm giá đỗ.
Ông Trang Hoàng Anh khai nhận vừa mua số hàng thực phẩm này để bán ra thị trường trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Ngày hôm qua, chính quyền Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã chính thức khôi phục thông quan nhập khẩu các mặt hàng trái cây tươi.
Bao gồm thanh long, hàng đông lạnh tại cửa khẩu Hà Khẩu phía Nam, phía Việt Nam.
Là cửa khẩu Kim Thành 2 Lào Cai.
Việc tỉnh Vân Nam Trung Quốc khôi phục thông quan nhập khẩu trái cây tươi.
Bao gồm thanh long, hàng đông lạnh qua cửa khẩu này.
Sẽ góp phần giảm áp lực ách tắc hàng hóa tại các khẩu biên giới trên địa bàn Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Đây là kết quả đạt được sau nhiều nỗ lực giao thiệp và trao đổi thiện trí giữa Bộ Công Thương và địa phương Việt Nam.
Với các cơ quan trung ương và tỉnh Vân Nam Trung Quốc kể từ tháng 7 năm ngoái đến nay.
Mặc dù phía Trung Quốc khôi phục lại hoạt động nhập khẩu hàng hóa.
Nhưng Bộ Công Thương cũng cảnh báo hiện nay năng lực bốc rỡ của phía Vân Nam tại cửa khẩu là rất hạn chế.
Do nhiều công nhân về quê ăn Tết.
Vì vậy, ngoài việc phải bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch đối với người và hàng hóa.
Vẫn cần chủ động điều tiết lượng hàng đưa lên cửa khẩu.
Để tránh tình trạng ùn tắc như đã xảy ra tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Và trong thời gian qua, tình trạng ùn ứ nông sản đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân.
Vấn đề này liệu có được giải quyết rốt ráo để việc tiêu thụ nông sản cho người dân được thuận lợi?
Ngay trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới hay không?
Chi tiết về nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích sâu hơn.
Dưới góc nhìn của chuyên gia kinh tế trong một ít phút nữa.
Thưa quý vị, những ngày qua, nông sản của Việt Nam.
Như thanh long, dưa hấu bị ùn tắc.
Rất lớn tại các cửa khẩu ở Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Điều này gây ra rất nhiều thiệt hại cho thị trường xuất khẩu nông sản của chúng ta.
Vậy thì giải pháp nào để có thể giảm thiểu thực trạng này khi mà Tết đang đến gần?
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Chính sách và Cuộc sống ngày hôm nay để biết thêm thông tin.
Những ngày cuối tháng 12 vừa qua, hàng trăm container chở nông sản.
Cứ nối dài chờ thông quan tại các cửa khẩu trên tuyến biên giới phía Bắc.
Nhưng đành phải quay đầu, bán rẻ giải cứu.
Điều này đã trở thành sự lo lắng của người nông dân về việc tiêu thụ nông sản Tết.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng thu mua càng nhiều càng tốt những cái sản phẩm nông sản của bà con ở vùng dịch.
Để hỗ trợ chung tay bà con vượt qua mùa dịch này.
Em có làm việc ở gần đây thì em đi đường thì em cũng có nhìn thấy.
Nên là bây giờ em đến em mua một ít đồ gọi là góp phần chia sẻ bớt khó khăn cho người dân.
Thưa quý vị, trong mục vấn đề và chính sách hôm nay.
Phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, ông có suy nghĩ gì khi trong những ngày cận Tết?
vẫn phải chứng kiến thực trạng nông sản xuất khẩu của việt nam bị ồn ứa tại các cửa khẩu
Khẩu của Việt Nam bị ùn ứ tại các cửa khẩu. Và theo ông thì câu chuyện này tại sao lại hay lặp lại đến?
Và nó ảnh hưởng đến thị trường như thế nào ạ? Chỉ còn 3.
Tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Nhưng mà hàng nghìn tấn hàng hóa, hàng nghìn xe đang ở nằm ở biên giới và đang tiếp tục giải quyết.
Không biết đến Tết có xong không.
Thì cái gọi là cái thảm cảnh này ấy nó diễn ra nhiều năm rồi.
Nhưng mà năm nay là nặng nhất.
Và một mặt tiếp tục tiêu thụ sang thị trường Trung Quốc bằng mọi cách.
Một mặt là quay lại thị trường nội địa.
Bán ê hề ở các công viên, các hè đường.
Với giá rất rẻ mạt.
Nếu không thì sẽ hỏng.
Và đây là một cái tổn thất hàng trăm tỷ.
Thậm chí hàng nghìn tỷ đối với thương lái.
Đối với bà con nông dân.
Đây là một cái bài học, một xương máu cho chúng ta.
Trong việc tổ chức thị trường xuất khẩu.
Cũng như gắn với thị trường nội địa.
Vâng, để tiêu thụ nông sản dễ dàng, thuận lợi.
Có ý kiến cho rằng là Việt Nam cần xây dựng hạ tầng logistics, các kho lạnh.
Và theo đó thì ngoài xuất khẩu dưới dạng nông sản tươi.
Thì chúng ta cần chú ý chế biến và sấy lạnh.
Rồi đóng hộp nông sản.
Có nghĩa là xuất khẩu dưới dạng tinh chế.
Rồi phải đa dạng hóa thị trường.
Ông có đồng tình với quan điểm này không ạ?
Ngoài vấn đề logistics, kho lạnh, chế biến sâu.
Thì vấn đề phải tổ chức lại sản xuất.
Cho người nông dân sản xuất lớn.
Sản xuất theo quy hoạch.
Sản xuất có chất lượng.
Hàng hóa phải có bao bì nhãn mác đầy đủ.
Phải không ạ?
Và có thương hiệu, có mã vùng trồng.
Thì để đáp ứng cái nhu cầu ngày càng cao.
Thị trường Trung Quốc cũng như các nước.
Một vấn đề nữa tôi lưu ý là thế này.
Chúng ta phải bỏ trứng vào nhiều giỏ.
Mặc dù thị trường Trung Quốc là hấp dẫn hơn gì dân.
Nhưng mà chúng ta sang Nhật Bản, Đông Á, châu Âu.
Tại sao không nhỉ?
Đi bằng đường biển, đường tàu hỏa, đường hàng không.
Chúng ta chỉ phụ thuộc mỗi đường bộ là chính.
Và chúng ta thất trận.
Cái đó là tất nhiên.
Không lặp lại tình trạng.
Năm nào nông sản cũng ùn ứ tại cửa khẩu.
Rồi phải giải cứu ở thị trường trong nước.
Thì theo ông, giải pháp nào là trọng tâm, trọng điểm?
Và đối tượng nào sẽ là chủ lực để tiêu thụ nông sản cho người dân ạ?
Một cái kế hoạch rất lâu dài về sản xuất, tiêu thụ, chế biến nông sản Việt Nam.
Hiện nay đang nguồn cung rất dồi dào.
Và ngày càng có chất lượng của Việt Nam, có thương hiệu.
Chúng ta thứ nhất là chúng ta phải quy hoạch ngay từ sản xuất.
Sản xuất ra là.
Biết là bán ở đâu.
Bán thời gian nào.
Bán cho ai?
Bán giá nào tốt nhất.
Đấy là cái thứ nhất đầu tiên.
Cái thứ hai là sản xuất tôi nói là phải có chất lượng.
Đảm bảo tiêu chuẩn theo quy định của người ta.
Và các tiêu chuẩn khu vực và quốc tế.
Không có cái thói quen là.
Dễ làm khó bỏ.
Rồi cái kỷ luật sản xuất lỏng lẻo.
Phun thuốc trừ sâu rồi tất cả các thứ thì.
Rất là nguy hiểm.
Chính chúng ta làm hại chúng ta.
Cái thứ ba là.
Phải xây dựng các cái.
Nhà máy chế biến chung quanh cái vùng.
Sản xuất đã được quy hoạch.
Phải không ạ?
Thịt, rau quả các thứ.
Phải chế biến được 70%.
Thì lúc đó chúng ta mới ổn định.
Nó vào hộp, thời hạn nó dài.
Giá trị gia tăng cao.
Không phải là bán thô, bây giờ chúng ta chủ yếu bán thô đến 90%.
Một vấn đề nữa.
Phải có sự liên kết giữa các vùng miền.
Thông tin dự báo rất đầy đủ.
Việc thực hiện các chính sách mới.
Tháo gỡ khó khăn.
Trong thông quan hàng hóa.
Cũng như là đẩy mạnh tiêu thụ nông sản.
Ở thị trường nội địa.
Có ý nghĩa như thế nào trong thời điểm hiện nay?
Để từ đó thì tiêu thụ nông sản sẽ dễ dàng hơn.
Mang lại lợi ích cho nhiều phía.
Từ phía người nông dân cho đến các doanh nghiệp kinh doanh ạ?
Năm nay chúng ta xuất khẩu.

Rất là tốt.
Nhưng mà chúng ta đừng có quên.
98 triệu dân.
Rất là mênh mông.
Thị trường mà các doanh nghiệp bán lẻ nước ngoài.
Đang thèm khát để đầu tư.
Chúng ta tổ chức thị trường nội địa.
Hiện nay rất kém.
Sản xuất thì dồi dào.
Nhưng cái cổ họng.
Hệ thống phân phối là yếu kém.
Cả chủ quan và khách quan.
Thị trường nội địa với thị trường xuất khẩu.
Là hai chân.
Chúng ta phải đi.
Và chúng ta củng cố tốt thị trường nội địa.
Thì lúc đó chúng ta làm tốt xuất khẩu.
Người nông dân.
Người thương nhân Việt Nam.
Phải yêu sản phẩm của Việt Nam.
Trước khi xuất khẩu.
Vâng, xin được cảm ơn.
Những chia sẻ vừa rồi của ông ạ.
Thúc đẩy tiêu dùng nội địa.
Tăng cường công suất các nhà máy chế biến.
Là những biện pháp mà Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các bộ ngành và các doanh nghiệp.
Đang cố gắng triển khai.
Nhằm góp phần giảm thiểu thiệt hại.
Do tình trạng xuất khẩu nông sản.
Đi thị trường nước ngoài bị tồn đọng.
Hiện đã có hai hệ thống siêu.

Kết thu mua từ vài trăm tới hàng nghìn tấn nông sản mỗi tuần. Đây là những việc làm đầy trách nhiệm cộng đồng.
Để cùng góp phần tiêu thụ nông sản.
Cho người dân khi mà Tết đang đến rất gần.
Thưa quý vị, trích dẫn không đúng.
Nguồn thông tin thống kê.
Thì sẽ bị phạt đến 1 triệu đồng.
Thay đổi cách tính thuế với người cho thuê nhà.
Hay là ấn định mức lãi suất cho vay.
Để mua nhà vào năm 2022.
Là một trong những chính sách mới.
Sẽ bắt đầu có hiệu lực từ năm nay.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm.
2022, Nghị định 100 20.
Sửa đổi bổ sung một số điều.
Về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực thống kê.
Trong đó, nghị định bổ sung quy định như sau.
Phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với hành vi trích dẫn không đúng.
Nguồn thông tin thống kê khi phổ biến.
Đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hoặc các ấn phẩm.
Cũng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.

100 của Bộ Tài chính.
Với quy định mới về cách tính thuế.
Đối với người cho thuê nhà.
Theo đó, thông tư 100 điều chỉnh lại như sau.
Nếu cá nhân chỉ có hoạt động cho thuê nhà.
Thời gian cho thuê không chọn.
Doanh thu từ 100 triệu đồng một năm trở xuống.
Thì mới không thuộc diện phải nộp thuế.
Giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
những năm cuối năm hai nghìn hai mươi một

Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng ra quyết định 1956.

Của các ngân hàng thương mại.
Áp dụng trong năm 2022.
Đối với dư nợ của các khoản vay mua nhà ở.
Mức lãi suất này được quy định là 4,8.
Một năm.
Bằng với mức lãi suất năm 2021.
Và giảm 0,2% một năm.
So với các năm.
mười chín và năm 2020.
Tiếp theo mời quý vị cùng tôi điểm qua.
Một thông tin đáng.

Trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Báo Lao động thông tin.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2021.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2022.
Của ngành thanh tra.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái.
Đã yêu cầu ngành thanh tra phối hợp với kiểm toán nhà nước.
Tổ chức thanh tra sớm các nội dung.
Theo nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ.
Theo đó thì trước mắt thanh tra.
Việc mua sắm vật tư y tế.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Bộ Y tế.
Giải quyết vướng mắc mà kết luận thanh tra.
Ảnh hưởng đến khai thác nguồn lực đất đai.
Ở một số địa phương như là thành phố Hồ Chí Minh.
Đà Nẵng, Cần Thơ, Khánh Hòa.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo chú trọng.
Triển khai thanh tra sớm hoạt động tín dụng ngân hàng.
Thị trường bất động sản.
Thị trường vốn, nhất là phát hành trái phiếu.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Nhiều ngày qua, Hà Nội đã dẫn đầu cả nước.
Về số ca F ghi nhận.
Mới mỗi ngày là gần 3.000 ca một ngày.
Trước tình hình dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thành phố đã thay đổi phân luồng tiếp nhận.
Và điều trị f.
Theo giám đốc của Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Việc điều chỉnh hướng dẫn phân luồng tiếp nhận.
Và điều trị người bệnh covid mười chín trên hai nguyên tắc.
Đó là người bệnh COVID-19 được phân luồng.
Quản lý điều trị tại nhà, các cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Tập trung tuyến quận huyện, tuyến thành phố.
Và tại các bệnh viện theo mức độ lâm sàng.
Mức độ nguy cơ của người bệnh.
Các cơ sở điều trị thường xuyên đánh giá.
Diễn biến mức độ lâm sàng, mức độ nguy cơ.
và kết quả xét nghiệm của người bệnh covid mười chín
Để quyết định.
Trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Trước khi mà ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Bỏ chạy khỏi lô đất vàng Thủ Thiêm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã xác minh 11 dự án bất động sản.
Do Tân Hoàng Minh đầu tư tại Hà Nội.
Theo thông tin vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Và các sở kế hoạch đầu tư tài nguyên môi trường.
Quy hoạch kiến trúc xây dựng.
Và Cục Thuế Hà Nội.
Đề nghị phối hợp cung cấp tài liệu liên quan đến hàng loạt dự án.
Do tập đoàn Tân Hoàng Minh đầu tư tại Hà Nội.
Các hồ sơ tài liệu của cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cung cấp.
Là gồm các văn bản pháp lý.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ký duyệt.
Liên quan tới 11 dự án.
Đó là thông tin trên báo Tuổi Trẻ.
Một thông tin khác.
Để thị trường chứng khoán Việt Nam trở nên minh bạch hơn.
Thì cần có những chế tài đủ mạnh.
Để ngăn chặn hành vi gian dối thao túng.
Gây dối loàn hòng trục lợi.
Và điều này không chỉ ở răn đe.
Những vi phạm mang tính bất chấp.
Trong tương lai.
mà cũng là những vi phạm
Vững niềm tin của các nhà đầu tư.
Khi mà rót vốn vào thị trường này.
Phản ánh trên báo Lao động.
Về mặt pháp lý thì Nghị định.
156 năm 2020 của chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán.
và thị trường chứng khoán.
Quy định cá nhân vi phạm có thể bị phạt hành chính tối đa là 1,5 tỷ đồng.
Đình chỉ giao dịch chứng khoán.
Có thời hạn từ 1 cho đến 12 tháng.
Ở giới quan sát cho rằng là mức xử phạt này.
Là quá nhẹ so với nguồn lợi.
Mà hành vi bán chui mang lại.
Vì lẽ đó mà cần phải chiếu theo điều 2.

Về tội cố ý công bố thông tin sai lệch.
Hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Thông tin từ báo điện tử VN Express.
Từ ngày 17 tháng 1 cho đến Tết Nguyên đán.
Thì Lạng Sơn sẽ dừng nhận xe.
Chở trái cây tươi Việt Nam.
Đến các cửa khẩu tỉnh để xuất sang Trung Quốc.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Thì việc này nhằm giải phóng hết trước Tết.
Hơn 1.500 xe còn tồn.
Ở các cửa khẩu.
Tránh phát sinh chi phí lưu kho bãi cho doanh nghiệp thương lái.
do ảnh hưởng của covid mười chín
Thì hiện Lạng Sơn chỉ còn 3 cửa khẩu đang thông quan.
Là Hữu Nghị, Chi Ma.
Và ga đường sắt Đồng Đăng.
Năng lực thông quan mỗi ngày trung bình.
Là từ 80 cho đến 100 xe.
Trong số này là hàng nông sản trái cây.